Theo thông tin từ bệnh viện E, nam thanh niên nghi sát hại hai nữ sinh ở phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi nhảy lầu và được đưa đi cấp cứu đã tử vong tại bệnh viện.
Khi được đưa vào viện, nam thanh niên này trong tình trạng đa chấn thương, mất nhiều máu, rất nguy kịch.
Các bác sĩ đã khẩn trương dùng mọi biện pháp cấp cứu nhưng người này không qua khỏi.
Danh tính nam thanh niên được xác định là Giàng A Dông, sinh năm 1996, quê ở Điện Biên.
Như ANTV đã đưa tin, vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này xảy ra vào 6 giờ ngày 16 tháng 9.
Tại ngôi nhà 4 tầng ở ngõ 30 phố Nghĩa Đô, phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Một nam thanh niên đã đâm tử vong hai nữ sinh rồi nhảy từ tầng 4 xuống tự tử.
Thông tin ban đầu, hai nạn nhân nữ đều sinh năm 2000, quê tại Hải Dương và Điện Biên.
Lại có thêm một trường hợp nữa bị bỏ quên trên xe ô tô.
Tại tỉnh Bắc Ninh. Rất may mắn, cháu bé này đã được cấp cứu kịp thời qua cơn nguy kịch.
Trưa nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình sức khỏe bệnh nhi hiện nay.
Và hiện cháu bé đang được điều trị tại khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết đêm ngày 13 tháng 9, bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhi là bé trai 3 tuổi.
Vào viện cấp cứu trong tình trạng lơ mơ, sốt hơn 38 độ C, suy hô hấp, được chuyển lên từ Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Theo người nhà bệnh nhi, bé trai là học sinh một trường mầm non ở huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón ngày 13 tháng 9, sau gần 7 tiếng đồng hồ mới được phát hiện.
Qua khai thác bố thì thấy rằng là khi đứa trẻ tiếp xúc với con ở bệnh viện huyện thì tình trạng đứa trẻ đã hôn mê. Gia đình gọi hỏi thì đứa trẻ cũng không có đáp ứng. Sau khi được lên bệnh viện đa khoa tỉnh Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh, được các bác sĩ ở đó cấp cứu và cũng đã có trao đổi tham vấn với chúng tôi, thì đứa trẻ đã được các cái xử lý các cái cấp cứu ban đầu theo tôi nghĩ cũng rất là.
Tốt. Và khi tình trạng đứa trẻ ổn định, tương đối ổn định về các cái chức năng sống thì được chuyển đến khoa điều trị tích cực nội Bệnh viện Nhi Trung.
Với biểu hiện rối loạn đông máu, suy thận, tiêu cơ vân.
Cháu được chẩn đoán là sốc nhiệt.
Và điều trị theo phác đồ. Qua 2 ngày điều trị, hiện tại cháu tỉnh táo, tiếp xúc tốt.
Đang được điều trị viêm phổi bằng kháng sinh, đang dần hồi phục.
Hình ảnh chụp CT không thấy các tổn thương thần kinh khu trú.
Cái chẩn đoán của chúng tôi lúc đó là chẩn đoán một cái sốc nhiệt.
Và đã được thăm dò, tiếp cận điều trị và theo dõi bệnh nhi.
Và cái tình trạng đến buổi sáng ngày hôm nay thì là cháu nó đã tỉnh táo.
Tiếp xúc tốt với cha mẹ và chức năng các cơ quan đang dần ổn định. Và.
Hy vọng rằng trong 1-2 ngày tới thì bệnh nhi có thể sẽ được cho ra viện.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đã tổ chức cuộc họp khẩn chỉ đạo các ngành chức năng của huyện.
Tập trung làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh cũng đã vào cuộc điều tra.
Hiện Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đã đình chỉ hoạt động của nhóm trẻ tư thục Đồ Rê Mí.
Nơi có bé 3 tuổi bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón.